các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công, đến nay hầm chui này đã hoàn thành, vượt tiến độ 7 tháng so với kế hoạch đề ra.
Hầm chui Thanh Xuân tại ngã tư Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến với chiều dài 980 m có tổng mức đầu tư là 551 tỷ đồng.